Từ ngày 24 đến ngày 27 tháng 9, Phó Chủ tịch Quốc hội Đỗ Bá Tỵ dẫn đầu đoàn đại biểu cấp cao Quốc hội Việt Nam thăm và làm việc tại Đức.
Tại thủ đô Berlin, Phó Chủ tịch Quốc hội và đoàn đã có cuộc hội đàm với Phó Chủ tịch Quốc hội Liên bang Đức.
Tiếp chủ nhiệm Ủy ban Quốc phòng Quốc hội Đức thăm và làm việc với Đại sứ quán Việt Nam tại Đức.
Tại cuộc hội đàm, hai bên nhất trí cho rằng quan hệ đối tác chiến lược giữa Việt Nam và Đức đang trên đà phát triển mạnh mẽ.
Đức tiếp tục là đối tác thương mại lớn của Việt Nam trong Liên minh châu Âu EU.
Bên cạnh hợp tác chính trị, kinh tế thương mại và đầu tư, hợp tác nghị viện là một trong những trụ cột quan trọng đang được duy trì và thúc đẩy mạnh mẽ.
Phía Đức khẳng định ủng hộ việc sớm phê chuẩn Hiệp định Tự do Thương mại giữa Việt Nam và EU và Hiệp định Bảo hộ Đầu tư Việt Nam EU.
Sẵn sàng tăng cường hợp tác với Việt Nam về đào tạo nghề, sử dụng nhiều điều dưỡng viên Việt Nam tại Đức.
Mong muốn thúc đẩy giao lưu văn hóa hai nước qua các hoạt động của Viện Goethe tại Việt Nam.
Cũng trong chuyến thăm này, Phó Chủ tịch Quốc hội Đỗ Bá Tỵ và đoàn đại biểu Quốc hội Việt Nam đã có các cuộc làm việc với lãnh đạo quân đội Đức.
Nhóm nghị sĩ hữu nghị với ASEAN của Quốc hội Đức thăm và làm việc với Đại sứ quán cộng đồng người Việt Nam tại Đức.